Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác với mức nhiệt giao động là 23 đến 33 độ.
Tuy nhiên từ ngày 30, do chịu tác động của hội tụ gió nên mưa rông sẽ có xu hướng tăng trở lại.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa to đến rất to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và xa lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Cùng với mưa thì nền nhiệt sẽ giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ sẽ phổ biến là có mưa rông rải rác.
Với nền nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó cũng từ ngày 30 thì mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh trở lại.
Khiến cho nền nhiệt độ có xu hướng giảm dần.
Do mưa lớn rồn rập nên người dân ở đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét và xa lở đất rất dễ xảy ra.
Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến là ít mưa, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 36.
Sáu độ, có nơi còn cao hơn và sẽ có nắng nóng.
Cũng từ ngày 30 thì mưa rông cũng sẽ có xu hướng gia tăng.
Cục bộ có điểm xuất hiện mưa với lượng khá, giúp cho nền nhiệt độ tại đây giảm nhiệt đôi chút.
Còn tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì chủ đạo vẫn là mưa vài nơi vào lúc chiều tối trong những ngày cuối tháng 5.
Còn ban ngày thì trời nắng, nên nhiệt độ tại đây có xu hướng giảm dần.
Hôm nay và ngày mai giao động ở mức là 25 ba mươi năm độ và giảm nhẹ trong hai.
Ngày tiếp theo, vùng cao Tây Nguyên cũng sẽ có xu hướng giảm bớt mưa trong ngày 29.
Khiến cho nền nhiệt độ tăng nhẹ, giao động ở mức là 19 ba mươi hai độ.
Sau đó từ ngày 30 thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại cùng với nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Trong cơn rông, người dân cần chú ý đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai, tại đây mưa rông cũng có xu hướng giảm.
Nhưng sau đó thì từ ngày 30 mưa sẽ tăng mạnh trở lại.
Cục bộ có điểm xuất hiện mưa vừa.
Đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ tại đây giao động ở mức là 23 đến 34 độ.